Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai phối hợp với Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành trao tiền mặt cho công nhân của công ty Techwell Vina.
Đóng tại đường số 2A, khu công nghiệp Bàu Xéo, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó, gần 2.000 công nhân của công ty này đã bị chủ doanh nghiệp không trả tiền lương tháng 1.
Buộc Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai phải tạm ứng ngân sách là 7 tỷ đồng.
Để hỗ trợ công nhân vượt qua giai đoạn khó khăn khi Tết Nguyên đán đã cận kề.
Theo Liên đoàn Lao động Đồng Nai, ngoài số tiền Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Tạm ứng ngân sách tỉnh trả 50% lương cho công nhân.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sẽ hỗ trợ mỗi công nhân số tiền mặt là 500.000 đồng.
Trước đó, công ty KL Techwell Vina thông báo sẽ trả lương tháng 1 năm 2018.
Vào ngày 10 tháng 2 năm 2018 cho 1.928 công nhân.
Nhưng tối ngày 8 tháng 2, tổng giám đốc công ty đã bỏ về Hàn Quốc.
Và chưa thanh.
Toán lương tháng 1 năm 2018 cho người lao động.
Đến ngày 10 tháng 2, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã quyết định.
Tạm ứng khoảng 7 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước.
Để trả 50% lương cho 1.928 công nhân của công ty KL Techwell Vina.